Trưa ngày 8 tháng 11 tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Và Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã chủ trì cuộc họp với các bộ ngành địa phương.
Có nạn nhân tử vong trong container tại Anh vào ngày 23 tháng 10 năm 2019 để bàn các biện pháp bảo hộ công dân.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cho biết, sau một thời gian tích cực phối hợp, kiểm tra, so sánh đặc điểm nhận dạng cá nhân.
Vào ngày 7 tháng 11 năm 2019, Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật của Vương quốc Anh.
Xác định 39 nạn nhân thiệt mạng trong container được phát hiện tại hạt Essex, Đông Bắc London, Vương quốc Anh.
Vào ngày 23 tháng 10 năm 2019 đều là người Việt Nam và có hộ khẩu thường trú tại Hải Phòng, Hải Dương, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình và Thừa Thiên Huế.
Bộ Ngoại giao đã tích cực phối hợp với Ủy ban nhân dân các địa phương liên quan triển khai việc tổng hợp nguyện vọng của 39 gia đình.
Trình báo có con mất tích tại Anh, trùng khớp với 39 nạn nhân được công khai ngày 7 tháng 11.
Hướng dẫn các gia đình này thể hiện nguyện vọng theo quy định của pháp luật Anh để có thể làm thủ tục nhận 39 thi hài từ phía Anh.
Bộ Ngoại giao đã trực tiếp thông báo chia buồn tới 39 gia đình nạn nhân tại Việt Nam.
Và trước đó, ngay trong tối ngày 7 tháng 11, khi có thông tin của phía Anh.
Các cơ quan của Việt Nam xác nhận 39 nạn nhân là công dân Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thư chia buồn đến gia đình các nạn nhân.
Thủ tướng chia sẻ với mất mát to lớn này của gia đình các nạn nhân và đề nghị các cấp ủy Đảng.
Chính quyền, đoàn thể, người dân địa phương và cả nước chia sẻ, động viên, hỗ trợ.
Để các gia đình nạn nhân sớm vượt qua nỗi đau thương không gì bù đắp được.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, vụ việc thương tâm này thì đã gây rúng động thế giới.
Và gióng lên hồi chuông báo động về những đường dây buôn người xuyên.
Quốc gia. Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại hành trình của chiếc xe đông lạnh.
Tới 25 độ C chở 39 người Việt Nam nhập cư tới Anh.
Vâng ạ, theo dữ liệu từ GPS và những thông tin sâu chuỗi lại về chiếc xe container đông lạnh.
Chở 39 nạn nhân cho thấy chiếc xe này thì đã tham gia vào hai hành trình.
Một ở Anh và một ở đại lục châu Âu.
Hành trình thứ nhất liên quan đến phần đầu kéo.
Ngày 22 tháng 10, tài xế Robinson, người Bắc Ireland.
Đã di chuyển phần đầu kéo từ Dublin.
Cộng hòa Ireland, vượt qua biển Irish vào Holyhead, phía bắc xứ Wales.
Từ Holyhead di chuyển đến cảng Purfleet, hạt Essex để nhận thùng container.
Vào lúc 14 h 49 phút ngày 22 tháng 10, hành trình thứ hai của phần thân xe.
Với một container đông lạnh chứa 39 người nhập cư đã cập cảng Zeeburg của Bỉ.
Rạng sáng ngày 23 tháng 10, chính tại Purfleet.
Hai hành trình của chiếc xe đầu kéo và thân xe container đã gặp nhau.
Nơi cảnh sát phát hiện ra vụ việc.
Ngày 1 tháng 11, cảnh sát Anh tuyên bố trong số 39 nạn nhân có công dân Việt Nam.
Và đang thúc đẩy việc xác minh danh tính các nạn nhân.
Đến 20 giờ ngày 7 tháng 11, Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Thực thi Pháp luật Vương quốc Anh.
Xác định 39 nạn nhân thiệt mạng trong container tại hạt Essex.
Đông Bắc London, Vương quốc Anh vào ngày 23 tháng 10 đều là người Việt Nam.
Vâng thưa quý vị, theo chia sẻ của nhiều gia đình có con em là nạn nhân.
Trong vụ việc này, họ đã mất hàng trăm triệu đồng, thậm chí là hàng tỷ đồng.
Cho các đối tượng môi giới để đưa con em mình đi lao động trái phép ở Anh.
Vâng, vậy tại sao những gia đình này lại dễ dàng đưa tiền?
Giao tính mạng con em mình cho những kẻ môi giới trong đường dây tổ chức đưa người ra nước ngoài.
Thủ đoạn của các đối tượng là gì?
Và tại sao nước Anh là đích đến cuối cùng trong hành trình của những người vượt biên trái phép để tìm việc làm?
Những câu hỏi đó sẽ được giải đáp trong phóng sự ngay dưới đây.
Trong nhiều năm qua, lợi dụng nhu cầu đi làm việc nước ngoài tăng cao.
Một số đối tượng đã rụ rỗ, lôi kéo, tổ chức đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài theo con đường bất hợp pháp.
Một số người do thiếu thông tin, thiếu hiểu biết về pháp luật.
Số khác lại có tâm lý nôn nóng, muốn làm giàu nhanh chóng và không chính đáng.
Nên đã trở thành nạn nhân của các đối tượng môi giới.
Thì cái chính sách của Anh ấy là trừ vi phạm.
Hình của họ.
Còn những loại mà đi bất hợp pháp vào.
Coi nhà trốn đấy.
Hoặc là không có giấy tờ tùy thân.
Đến khi họ xác minh, họ giam giữ trong một thời gian theo luật quy định.
Thì họ lại cho tồn tại.
Và cho lao động.
Thì đấy là cái điều mà người ta chấp nhận những rủi ro đó.
Và chấp nhận ở lại làm.
Làm nai chẳng hạn.
Rồi là đi lao động.
Quét dọn, bốc vác.
Họ vẫn chấp nhận.
Chính vì thế.
Nó vẫn còn tia hy vọng.
Để họ tồn tại.
Chính sách lao động việc làm.
An sinh xã hội tại Anh khá linh hoạt.
Là môi trường thuận lợi cho các tổ chức buôn người hoạt động.
Chúng đánh vào sự thiếu hiểu biết.
Nhẹ dạ của người dân.
Mong muốn lao động ở nước ngoài bằng mọi giá.
Với thu nhập cao.
Để lôi kéo họ.
Các đối tượng môi giới còn tác động tới nạn nhân.
Gia đình họ.
Bằng những lời cam đoan.
Như sang bên Anh.
Sẽ làm những công việc chính đáng như làm móng.
Bếp, bán hàng.
Với mức thu nhập khoảng từ 2.000 đến 5.000 bảng Anh mỗi tháng.
Tương đương từ 60 triệu đồng đến 150 triệu đồng một tháng.
Người ta tuyên truyền là sang đó kiếm sống rất là ghê gớm.
Cho nên rất nhiều người bị mơ.
Là nghĩ rằng bỏ ra 600 triệu.
Tức là khoảng 20.000 euro.
Là chúng ta sẽ thành tỷ phú.
Gửi về cho bố cho mẹ.
Không phải đâu.
Không đơn giản như vậy.
Hy vọng rằng là khi sang đến đất nước khác.
Ở châu Âu, ví dụ sang Anh chẳng hạn.
Thì sẽ có công ăn việc làm ổn định.
Có thể kiếm được rất nhiều tiền.
Và cuộc sống nhàn hạ.
Tuy nhiên thực tế nó không phải như vậy.
Và nhiều người sang đó thì có những người đã không đến được đích.
Và những người đến được nước Anh thì cũng.
Trải qua cuộc sống rất là khó khăn, khổ cực.
Chứ cũng không hề đơn giản.
Trước những thông tin hấp dẫn như vậy.
Nhiều gia đình đã quyết định cho con em mình.
Đi nước ngoài lao động một cách nhanh chóng.
Vì thế, việc đưa tiền cho nhóm tội phạm.
Diễn ra nhanh hơn, dễ dàng hơn.
Ở đây cũng cần nhấn mạnh một vấn đề nữa.
Đó chính là cái thủ đoạn đối tượng.
Các đối tượng này đã cung cấp thông tin không đúng sự thật.
Về công việc ở Anh.
Cũng như là cái mức độ thu nhập.
Làm cho những người mà.
Những người dân người ta tin tưởng rằng là người ta có thể có cuộc sống giàu có rất nhanh.
Giàu có đâu chưa thấy.
Thế nhưng gian khổ, nguy hiểm.
Và có thể gặp phải rủi ro.
Thậm chí đánh đổi cả mạng sống bất cứ lúc nào.
Là những điều mà người nhập cư bất hợp pháp.
Phải gánh chịu.
Những bất trắc này sẽ không bao giờ.
Được các đối tượng môi giới đề cập.
Khi dụ dỗ những người dân.

Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự tại tỉnh Nghệ An. Đây là đối tượng Nguyễn Thị Loan, sinh năm 1974, trú xóm 12.
Xã Bảo Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Loan vừa bị cơ quan điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Khởi tố và bắt tạm giam.
Để phục vụ công tác điều tra về tội.
Tổ chức đưa người vượt biên trái phép.
Chỗ nhà chị á là đông người.
Đi xuất khẩu lao động với hình thức như thế.
Thì chị cứ kiếm người.
Rồi em chi cho ít nhiều.
Đấy thì tôi cũng tán thành.
Thống nhất để là.
Giới thiệu để mà kiếm vài đồng.
Mà nuôi con.
Ở nhiều xã, huyện trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Đời sống người dân còn gặp nhiều khó khăn.
Khao khát đổi đời là nhu cầu chính đáng.
Nhưng với họ, để bỏ ra một số tiền lớn.
Để đánh đổi mạng sống thì có lẽ.
Việc phát triển làm ăn chính đáng.
Trên chính quê hương đất nước mình.
Đang là lựa chọn sáng suốt.
Vùng quê nhà tôi á.
Thì là nói chung là.
Kinh tế đang còn gặp nhiều cái khó khăn.
Có những lúc.
Người dân cũng hiểu là.
Đi nước ngoài để.
Cải thiện kiếm thêm đồng thu nhập.
Nhưng mà vì một cái tinh thần.
Và công an huyện.
Đến công an xã.
Người ta luôn luôn động viên mình.
Nếu mà đi đường dây ấy chui.
Và đi đường dây không hợp lệ.
Họ động viên cái đó đúng ý nghĩa quá.
Cho nên là nhân dân ta.
Có nghĩa là họ cảm nhận được.
Mà nhưng anh vẫn cảm nhận được là khuyên những bà con.
Anh em ta làm những cái việc làm.
Cải thiện cái ngành của mình.
Trên đất biển cho ta cảm thấy cái nghề.
Nó xứng đáng.
Chứ còn ta không đi nước ngoài để chui lủi.
Người dân muốn đi xuất khẩu lao động nước ngoài.
Cần tìm hiểu kỹ các thủ tục, điều kiện cần thiết.
Và tìm đến các cơ quan tổ chức được nhà nước cấp phép.
Để đảm bảo sự an toàn về tính mạng và tài sản.
Là khi có nhu cầu đi lao động ở nước ngoài.
Thì chúng ta cần phải liên hệ.
Với các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là Cục Quản lý Lao động ngoài nước.
Rồi là Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Để mình tìm hiểu về cái chủ trương.
Cũng như là thông tin về thị trường.
Của cái nước mà mình cần đến.
Thứ hai nữa là khi mà lựa chọn.
Cái đơn vị, cái cơ quan doanh nghiệp ấy.
Mà hợp đồng để đi thì chúng ta phải nghiên cứu kỹ.
Trước khi ký hợp đồng.
Cân nhắc để đảm bảo đúng cái yêu cầu của pháp luật.
Và chắc chắn, tránh tình trạng.
Là đi chui hoặc là vấp phải cái đường dây nó lừa đảo.
Hệ lụy của xuất cảnh trái phép hay đi lao động chui.
Đã được tuyên truyền nhiều lần.
Tuy nhiên, vẫn có những người bất chấp.
Để hy vọng đổi đời.
Vì vậy, bản thân mỗi người dân hãy tự nâng cao ý thức cảnh giác.
Và khi phát hiện có các hoạt động của đường dây.
Tổ chức đưa người đi trái phép hay lao động chui.
Vi phạm pháp luật thì chủ động trao đổi với cơ quan chức năng.
Tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Thanh Trúc xin chào biên tập viên Linh Chi.
Kính thưa quý vị, liên quan đến vụ việc bé trai sinh năm.
2009, nghi bị mẹ kế và cha đẻ bạo hành. Do.
Không đồng ý với cách giải quyết vụ việc của Ủy ban Nhân dân phường 15 quận 11.
Nơi địa phương nơi bé sinh sống và nghi bị bạo hành.
Mẹ ruột của cháu bé đã quyết định kiện Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường này.
Luật sư Ngô Thị Hoàng Anh, người đại diện của mẹ ruột cháu Ca cho biết.
Vừa làm việc với Tòa án Nhân dân quận 11 về việc liên quan đến đơn khởi kiện.
Ông Nguyễn Hữu Kỳ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường 15 quận 11.
Vì đã không ban hành quyết định can thiệp cách ly bảo vệ trẻ em bị bạo hành.
Theo đó, mẹ cháu bé kiện ông Kỳ đã không ban hành quyết định can thiệp cách ly trẻ khỏi nơi bạo hành.
Theo như luật trẻ em là trái pháp luật và buộc ông Kỳ phải ra quyết định này.
Và bàn giao bé K cho người nuôi dưỡng hợp pháp là mẹ ruột.
Yêu cầu chủ tịch phường tổ chức họp xin lỗi công khai và bồi thường về tổn thất về vật chất.
Tòa án nhân dân quận 11 đã thụ lý vụ án và tống đạt quyết định đến Ủy ban nhân dân phường 15.
Và tổ chức đối thoại với mẹ cháu bé và ông Kỳ theo luật tố tụng hành chính vào ngày 11 tháng 11 tới đây.
Vụ việc xảy ra vào ngày 18 tháng 9, giáo viên chủ nhiệm của cháu Ca phát hiện cơ thể cháu có nhiều vết thương bầm tím.
Khi được hỏi thì em K và một số học sinh khác nói bị mẹ kế đánh.
Giáo viên đã báo tin đến Tổng đài bảo vệ quyền trẻ em 111 và Hội Bảo vệ quyền trẻ em Tp hcm cũng tiếp nhận thông tin.
Sáng nay ngày 8 tháng 11, nút giao thông Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh nằm trên địa bàn giáp ranh.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương đã chính thức được thông xe.
Việc nút giao này được đưa vào hoạt động sẽ đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Góp phần giảm ùn tắc giao lộ tại tuyến quốc lộ 1 qua khu vực.
Theo thiết kế, nút giao thông Đại học Quốc gia Tp Hcm có chiều dài 1,8 km từ cổng khu du lịch Suối Tiên.
Đến cây xăng Bình Thắng, quận 9, giáp ranh với thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Công trình được khởi công từ tháng 4 năm 2016 với tổng kinh phí hơn 3.600 tỷ đồng.
Tại đây có hai cầu vượt qua hầm hở với khối cầu rộng 17 m, dài 38 m và hai cầu vượt bộ hành.
Trong khu vực nút giao thông Đại học Quốc gia Tp hcm.
Sau khi hoàn thành, đoạn quốc lộ 1 qua đây được mở rộng, nâng số làn xe lên 14 ở cả hai chiều.
Trước đây chỉ có 7 làng.
Điều này được kỳ vọng đáp ứng nhu cầu đi lại rất lớn của người dân, giảm kẹt xe, giảm tai nạn giao thông.
Ở khu vực cơ ngõ phía đông của thành phố.
Cũng trong sáng nay ngày 8 tháng 11, Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Bình Dương đã họp báo cung cấp kết quả thanh tra.
Bước đầu liên quan đến vụ việc Tổng công ty sản xuất xuất nhập khẩu Bình Dương, gọi tắt là Tổng công ty Bình Dương.
Có dấu hiệu làm trái chủ trương của tỉnh ủy khi đem bán 43 hecta đất công tại khu dự án khu đô thị Tân Phú.
Phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một. Vụ việc được chuyển đến cơ quan điều tra để xử lý.
Theo đó, Tổng công ty sản xuất xuất nhập khẩu Bình Dương.
Trước thời điểm cổ.
Phần hóa năm 2018 là 100% vốn nhà nước thuộc quản lý của tỉnh ủy Bình Dương.
Qua thanh tra, việc chuyển nhượng vốn góp 43 hectare đất của công ty này cho công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư xây dựng Tân Phú.
Thì phát hiện dấu hiệu vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Toàn bộ hồ sơ đã chuyển qua quá trình qua cơ quan điều tra cái vụ việc này.
Thì cơ quan điều tra trong quá trình điều tra thì căn cứ vào chức năng nhiệm vụ của cơ quan.
Nếu cần thiết mở rộng quá trình điều tra thì cái này là do chức năng.
Trách nhiệm của cơ quan điều tra trong quá trình thụ lý.
Chúng tôi cũng không thể trả lời có thể là thực hiện cái việc này hay không.
Thì cái này là do cơ quan điều tra trong quá trình điều tra.
Họ thấy cần thiết mở rộng điều tra thì cái này do trách nhiệm của cơ quan điều tra.
Trước đó năm 2010, Tổng công ty Bình Dương hợp tác với công ty cổ phần bất động sản Âu Lạc.
Thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư xây dựng Tân Phú để giải phóng mặt bằng 43 hectare đất.
Trong khu liên hợp công nghiệp dịch vụ đô thị Bình Dương.
Cụ thể, công ty Bình Dương góp 60 tỷ, công ty Âu Lạc góp 140 tỷ.
Sau đó, công ty Bình Dương thoái vốn và chuyển nhượng lại toàn bộ cổ phần là 43 hectare đất.
Cho công ty Tân Phú với giá rẻ, gây thất thoát tài sản công.
Do cái nội dung dấu hiệu vi phạm vượt quá cái phạm vi thẩm quyền của đoàn thanh tra.
Nên đoàn thanh tra đã có báo cáo kiến nghị và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã quyết định.
Chuyển hồ sơ vụ việc sang cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật. Quan điểm của tỉnh trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng là thực hiện kiên quyết.
Kiên trì, không có vùng cấm, bất cứ cán bộ, công chức dù ở vị trí nào.
Nếu phát hiện có sai phạm đến mức phải xử lý kỷ luật Đảng, kỷ luật hành chính.
Thậm chí là xử lý hình sự thì phải xử lý theo đúng pháp luật, theo đúng quy định.
Không dung túng, không bao che, cũng không bè phái trù dập cán bộ.
Tại buổi họp báo, nhiều cơ quan báo chí đặt câu hỏi xoay quanh sai phạm nghiêm trọng.
Tại dự án 43 hectare và 145 hectare tại Bình Dương, đồng thời tìm hiểu tiến độ thanh tra toàn bộ vụ việc.
Song, Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Bình Dương chỉ ghi nhận và trả lời sẽ cung cấp cho báo chí sau.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã kiến nghị với Thủ tướng về việc hợp nhất.
Ban quản lý ba khu đô thị trên toàn thành phố thành một ban duy nhất là Ban quản lý phát triển đô thị.
Ban này sẽ hoạt động theo mô hình cơ quan hành chính dưới sự quản lý của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, sau khi thành lập, Ban quản lý phát triển đô thị sẽ giúp tinh giản bộ máy quản lý.
Cụ thể, cơ cấu tổ chức sẽ tinh giản từ 3 ban, ban quản lý khu đô thị Nam thành phố.
Ban quản lý khu đô thị Thủ Thiêm, Ban quản lý khu đô thị Tây Bắc thành một ban.
Khi đi vào hoạt động, Ban quản lý phát triển đô thị sẽ thay đổi phạm vi quản lý từ ba khu đô thị riêng lẻ.
Thành các khu đô thị trên địa bàn thành phố.
Sau khi được Thủ tướng chấp thuận, Ủy ban Nhân dân tp Hcm sẽ làm tờ trình và đề án theo đúng thủ tục quy định.
Trước đó, Ban Quản lý Phát triển Đô thị đã được thành lập trên cơ sở hợp nhất Ban Quản lý Đầu tư xây dựng khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Và Ban quản lý đầu tư xây dựng khu đô thị Tây Bắc thành phố.
Theo cách thức hoạt động cũ, hai ban quản lý nêu trên được giao làm chủ đầu tư nhiều dự án hạ tầng tại hai khu đô thị trọng điểm.
Năm 2018, các bệnh viện trong nước tiếp nhận gần
Trăm ngàn người khách nước ngoài đến khám và điều trị bệnh.
Hàng năm thì có đến 30 đến 40% tổng số bệnh nhân là khách ngoài thành phố và người nước ngoài đến khám chữa bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Du lịch y tế đang là một trong những ngành đem lại lợi nhuận cho thành phố.
Chỉ tính riêng một số bệnh viện như Chợ Rẫy, Đại học Y Dược, Từ Dũ, An Sinh, Vạn Hạnh, mỗi năm đã có hơn 40.000 người nước ngoài đến khám chữa bệnh.
6 tháng đầu năm 2019, có hơn 1.500 bệnh nhân người nước ngoài đến khám và điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Điều này cho thấy người nước ngoài đã và đang tin tưởng hơn vào chất lượng khám chữa bệnh ở Việt Nam nói chung và trình độ y bác sĩ ở tp hcm nói riêng.
Nhiều bệnh viện bắt đầu có sự đầu tư vào hệ thống khám chữa bệnh chất lượng cao.
Tôi chọn nơi đây để kiểm tra sức khỏe thay vì trở về Nhật Bản vì tin tưởng bạn bè giới thiệu.
Theo đánh giá của tôi thì nó đạt được những mong muốn của mình.
Điều mà tôi và nhiều bạn bè sợ đi khám bệnh ở Việt Nam là sự quá tải và thái độ làm việc của nhân viên y tế.
Nhưng tôi thấy các bạn làm việc rất tốt và tôi nghĩ các bạn nên phát triển mô hình y tế như thế này nhiều hơn nữa.
Theo đánh giá hiện nay, tiềm năng tầm soát, điều trị bệnh cho người nước ngoài, Việt kiều trong lĩnh vực ung bướu, hiếm muộn, thẩm mỹ, nha khoa ở tp hcm là khá lớn.
Nếu như trước đây, người bệnh thường chọn du lịch y tế tại các quốc gia trong khu vực như Singapore, Nhật Bản.
Thì nay các bệnh viện lớn như Chợ Rẫy, Ung Bướu được nhiều người tìm đến bởi chuyên môn của các bác sĩ không thua kém các nước trong khu vực.
Bên cạnh đó, một số bệnh viện cũng bắt đầu chú trọng đến phân khúc khách hàng bệnh nhân cao cấp.
các bệnh viện cũng bắt đầu chú trọng đến phân khúc khách hàng bệnh nhân cao cấp
các bệnh viện cũng bắt đầu chú trọng đến phân khúc khách hàng bệnh nhân cấp
các bệnh viện cũng bắt đầu chú trọng đến phân khúc khách hàng bệnh nhân cao cấp
các bệnh viện cũng bắt đầu chú trọng đến phân khúc khách hàng bệnh nhân cao cấp